Những năm qua, Phú Quốc được biết đến là điểm đến hấp dẫn của du khách cũng như các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Để thu hút được nguồn lực này, Phú Quốc đang đẩy nhanh tiến độ xây dựng dự án cảng hành khách quốc tế Phú Quốc.
Với mục tiêu là trở thành cảng đa chức năng, kết hợp tiếp nhận hành khách du lịch và hàng hóa.
Bảo đảm tiếp nhận được các loại tàu lớn nhất hiện nay.
Gói thầu số 3 thuộc dự án cảng hành khách quốc tế Phú Quốc được đầu tư xây dựng gồm các hạng mục.
Thi công xây lắp 120 m bến cầu chính, hệ thống tín hiệu hàng hải và 850 m đê chắn sóng.
Thời gian hoàn thành công trình là 539 ngày.
Đây là những hạng mục thi công trong điều kiện nhiều khó khăn về địa hình, khí hậu và thời tiết mưa bão.
Biển động kèm theo sóng lớn kéo dài.
Cùng với đó, nguồn vật tư, trang thiết bị phải tập kết và vận chuyển từ trong đất liền ra đảo.
Đòi hỏi nhà thầu phải có kinh nghiệm thi công các công trình biển đảo.
Tính toán tranh thủ thời tiết, tổ chức thi công bảo đảm tiến độ và chất lượng công trình.
Tổng công ty Trường Sơn đã thi công gói thầu số 2 cầu cảng.
Thì hiện nay là tiến độ đã đạt 70%.
Cái khó khăn nhất là cái vật liệu, tức là vận chuyển từ đất liền ra ở ngoài huyện đảo Phú Quốc.
Do vậy, cái vật liệu là yếu tố quyết định đến cái việc thành công của tiến độ dự án.
Do vậy là Tổng công ty Lạng Sơn luôn luôn là huy động là nguồn lực tài chính.
Để dự trữ các loại vật liệu mùa mưa.
Thì vận chuyển ra trữ.
Mùa khô triển khai thi công để đảm bảo tiến độ.
Đây là cái cảng có ý nghĩa hết sức quan trọng cho cái chiến lược phát triển dịch vụ du lịch Phú Quốc.
Và đặc biệt là đón những cái tàu khách du lịch quốc tế 4 sao, 5 sao của nước ngoài.
Sẽ cập bến Phú Quốc để họ đưa khách lên đây mua sắm, tham quan du lịch tại đảo Phú Quốc.
Sau khi hoàn thành cùng với cảng hàng không quốc tế Phú Quốc.
Hệ thống đường bộ trên đảo và các công trình cơ sở hạ tầng khác.
Sẽ mang lại diện mạo mới cho huyện đảo về kiến trúc, cảnh quan.
Và đặc biệt là điểm nhấn quan trọng để phát triển tiềm năng du lịch.
Tạo động lực thúc đẩy phát triển để Phú Quốc trở thành điểm đến hấp dẫn của du khách trong và ngoài nước.